Trong phần tin quốc tế, số người mất tích và thương vong tăng lên trong vụ động đất tại Hokkaido, Nhật Bản.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với các đơn vị có liên quan để họp bàn kế hoạch thực hiện thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Dự buổi làm việc có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ và lãnh đạo Công an tỉnh Kon Tum.
Những năm gần đây, Công an tỉnh Kon Tum đã triển khai bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an cấp xã đối với 10 phường, 6 thị trấn, 32 xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện còn 54 xã chưa bố trí công an xã chính quy.
Tuy an ninh trật tự được giữ vững nhưng còn tiềm ẩn nguy cơ gây mất ổn định.
Vì vậy, việc lựa chọn địa bàn tỉnh Con Tum để tiếp tục thực hiện thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã là hợp lý nhằm đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Nâng cao hiệu quả xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn toàn tỉnh.
Đồng thời rút kinh nghiệm trước khi triển khai trên phạm vi toàn quốc khi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan có hiệu lực.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc cần thiết thành lập ban chỉ đạo.
Để xây dựng triển khai kế hoạch thực hiện thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Trong đó có sự tham gia của tất cả các đơn vị chức năng trực thuộc bộ, Công an tỉnh Con Tum.
Với vai trò thường trực là Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Bộ trưởng cũng lưu ý việc cần tiếp tục làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Tạo sự đồng thuận, thống nhất cao trong việc thực hiện chủ trương chính quy hóa lực lượng công an xã.
Đối với cấp ủy, ủy ban nhân dân, các ngành các cấp, đoàn thể cấp xã, thị trấn.
Cán bộ, chiến sĩ được bố trí, sắp xếp về xã và nhân dân. Trang cấp thiết bị.
Phương tiện làm việc như phương tiện giao thông, phương tiện thông tin liên lạc.
Công cụ hỗ trợ phục vụ hiệu quả công tác.
Chiều nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Trương Văn Thông, Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Công an.
Đã tiếp đoàn đại biểu cảnh sát Hoàng gia Thái Lan do ngài đại tướng Tanisak Terasawat.
cố vấn đặc biệt kiêm giám đốc Trung tâm Phòng chống công nghệ cao của Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan dẫn đầu.
Đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Cục trưởng Trương Văn Thông bày tỏ vui mừng trước sự phát triển.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Thái Lan và Việt Nam trên mọi lĩnh vực trong thời gian qua.
Đặc biệt là trên lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, an ninh.
Khẳng định chuyến thăm và làm việc của Đại tướng Tanisak Terasawat cùng đoàn đại biểu cấp cao Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Đã góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước nói chung.
Giữa cơ quan cảnh sát Hoàng gia Thái Lan và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Trong thời gian tới, trên cơ sở quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa lực lượng công an Việt Nam và cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Cục trưởng Trương Văn Thông đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Và hợp tác đào tạo cán bộ, trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, nhanh chóng, kịp thời, có hiệu quả.
Trong công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm khủng bố, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Phối hợp ngăn chặn không để cá nhân tổ chức lợi dụng lãnh thổ nước này hoạt động chống phá nước kia.
Phối hợp xử lý các vụ việc liên quan đến công dân nước này vi phạm pháp luật ở nước kia.
Bảo đảm an ninh, an toàn cho các cơ quan đại diện ngoại giao, doanh nghiệp và công nhân nước này làm ăn sinh sống, du lịch và học tập tại nước kia.
Chân thành cảm ơn Cục trưởng Trương Văn Thông đã dành thời gian tiếp.
Ngài Tanisak Terasawat nhấn mạnh, việc gặp gỡ, trao đổi, hợp tác giữa hai bên là hoạt động hết sức có ý nghĩa, thiết thực.
Góp phần thắt chặt mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan ngày càng phát triển tốt đẹp.
Đồng thời khẳng định, cơ quan cảnh sát Hoàng gia Thái Lan luôn sẵn sàng hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN Web ASEAN 2018 vào sáng nay tại Hà Nội.
Tiểu ban An ninh và Y tế đã tổ chức cuộc họp lần thứ ba để rà soát các công tác đã triển khai và trọng tâm công tác bảo vệ hội nghị trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, đại diện các thành viên của tiểu ban về an ninh và y tế đã có những báo cáo về nội dung công việc đã được triển khai liên quan tới hội nghị WEF ASEAN 2015.
Trên cơ sở đó có những kiến nghị đề xuất đối với các phương án, kế hoạch nhằm bảo đảm tốt nhất an ninh, an toàn trong khuôn khổ thời gian của hội nghị.
Trong đó, các đơn vị là thành viên tiểu ban an ninh và y tế cần có sự phối hợp chặt chẽ, trao đổi thông tin và có báo cáo kịp thời khi tham gia buổi tổng duyệt.
Vào ngày 9 tháng 9, tiến tới triển khai bảo vệ hội nghị từ ngày 11 tháng 9 đến 13 tháng 9.
Kết luận buổi làm việc, Thiếu tướng Dương Thanh Hà, Phó Cục trưởng Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an, trưởng Tiểu ban An ninh và Y tế nhấn mạnh.
Hội nghị WEF ASEAN 2018 là hoạt động đối ngoại quan trọng nhất của Việt Nam từ nay đến cuối năm 2018.
Có sự tham gia của 6 nguyên thủ các nước, trên 800 lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Vì vậy, các thành viên tiểu ban cần chủ động thực hiện các nhiệm vụ đã được phân công.
Không để xảy ra các tình huống đột xuất bất ngờ, giả soát chặt chẽ người và phương tiện.
Không để xảy ra việc tụ tập đông người trái phép tại các địa điểm diễn ra hội nghị.
Đồng thời đảm bảo tốt nhất các vấn đề về y tế khi có yêu cầu.
Sáng nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an và quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về công tác tổ chức cán bộ của Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó, ngày 9 tháng 8 năm 2018, Bộ Công an đã ban hành quyết định sáp nhập.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Vĩnh Phúc vào Công an tỉnh Vĩnh Phúc và tổ chức thành Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng ngày, Bộ Công an ban hành quyết định về tổ chức bộ máy của Công an tỉnh.
Tại hội nghị, thừa lệnh Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Lê Thanh Bình, Phó Giám đốc Công an tỉnh đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Trần Văn Bình, Đại tá Trần Văn Nga, Đại tá Trần Mạnh Dũng.
Nguyên lãnh đạo cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại hội nghị cũng đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về bộ máy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, về việc điều động cán bộ chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh đến nhận công tác tại Công an Vĩnh Phúc.
Quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về việc điều động các đồng chí lãnh đạo cấp phòng, chỉ huy cấp đội công tác tại các đơn vị thuộc Công an tỉnh Vĩnh Phúc. Đồng chí Đại tá Lê Văn Đạt giữ chức
Sáng nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã tổ chức khai mạc lớp tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc cục tại Bảo tàng Công an Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tham gia lớp tập huấn, các cán bộ chiến sĩ, nhân viên của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị được bồi dưỡng về lý thuyết, hướng dẫn.
Các phương án phòng cháy chữa cháy, qua đó giúp các cán bộ chiến sĩ nắm bắt được một số kiến thức pháp luật, nội quy, quy định về phòng cháy chữa cháy.
Xử lý cháy nổ, quy trình trong các bước của tiêu lệnh chữa cháy, thoát nạn, sơ cấp cứu, đồng thời sử dụng thành thạo các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Tổ chức cứu chữa đám cháy, vận động mọi người xung quanh chấp hành, nắm bắt được các quy định và kỹ năng, kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh ngày hôm nay đã tuyên phạt bị cáo Trần Kim Yến, 31 tuổi, án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy và 7 năm tù về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt là mức án tử hình.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2014, Yến nghiện nặng. 2 năm sau, thông qua người quen, Yến tìm đầu mối nhập nguồn hàng lớn ma túy để phân phối.
Trong thời gian ngắn, Yến trở thành đầu mối cung cấp sỉ và lẻ các loại ma túy.
Yến mở rộng quy mô, tuyển thêm đàn em để giao nhận hàng.
Sau thời gian dài theo dõi Yến và đồng phạm, Công an tp Hồ Chí Minh lên chuyên án triệt phá và lần lượt bắt Yến tại nhà riêng trên đường Thích Quảng Đức, quận Phú Nhuận cùng các đàn em còn lại.
Cơ quan điều tra xác định Yến đã mua bán tổng cộng gần 8,5 kg ma túy đá và cần sa.